Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Sau đó cường độ ổn định kết hợp với dòng siết gió tây trên cao.
Nên trong 3 ngày tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có kiểu thời tiết là nhiều mây, mưa nhỏ, trời rét.
Vùng núi cao có băng giá, mưa tuyết, nhiệt độ về đêm và sáng giảm sâu.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai chỉ đạt ở ngưỡng là 12 mười năm độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ thêm khoảng 1 cho đến 2 độ trong hai ngày tiếp theo là 27 và 28.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong thời gian tới sẽ có kiểu thời tiết nhiều mây.
Đêm có mưa nhỏ vài nơi, ngày có mưa nhỏ rải rác, trời rét hại.
Vùng núi cao có băng giá, mưa tuyết.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại đây là từ 12 đến 15 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng lên mức là 13 đến 16 độ trong hai ngày 27 và.
Khu vực Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác, trời rét đậm rét hại.
Khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa, mưa rào rải rác, trời rét.
Nhiệt độ về đêm và sáng là từ 10 đến 16 độ.
Ban ngày mức nhiệt độ cao nhất ở khu vực này.
Đạt trong khoảng là 17 đến 20 độ, có nơi cao hơn.
Đối với khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Các tỉnh Đà Nẵng cho đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào rải rác, trời lạnh.
Hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận thì hầu như là ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên thời tiết phổ biến là ít mưa, ngày có nắng ấm.
Với nhiệt độ trưa chiều tăng lên ngưỡng là 28 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Chuyển sang khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Về đêm và sáng sớm chỉ có mưa vài nơi, trời rét.
Gió đông bắc ở mức cấp 2, cấp 3, ban ngày có nắng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày 26 đến ngày 28 là từ 26 đến 29 độ, thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Nam Bộ vẫn là khu vực có nắng nhiều và mức nhiệt độ cao nhất trên phạm vi cả nước.
Thời tiết khô ráo, hầu như là không mưa, có chăng chỉ xuất hiện vài nơi về ban đêm.
Ban ngày thì có nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 31 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng cục bộ ở mức là trên 35 độ.